Sáng ngày 9 tháng 3, Bộ Tư pháp, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức lễ công bố quyết định thành lập phân hiệu trường Đại học Luật Hà Nội tại tỉnh Đắk Lắk.
Dự lễ có đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp và lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk.
Việc thành lập phân hiệu trường Đại học Luật Hà Nội tại tỉnh Đắk Lắk trên cơ sở nâng cấp từ trường trung cấp luật Đắk Lắk.
Nhằm mục đích nâng cao chất lượng đào tạo cán bộ pháp luật, tăng cường nguồn nhân lực chất lượng cao, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội vùng Tây Nguyên.
Đây cũng là dấu mốc ghi nhận sự phát triển trong chặng đường 40 năm xây dựng và trưởng thành của Trường Đại học Luật Hà Nội.
Từng bước hướng đến mục tiêu xây dựng trường Đại học Luật Hà Nội trở thành trọng điểm đào tạo cán bộ về pháp luật.
Dự kiến trong niên khóa 2019-2023, trường sẽ tuyển sinh 200 sinh viên trong cả nước, đào tạo đại học hệ chính quy, ngành luật văn bằng 1.
Tuyển 60 thí sinh đại học hệ chính quy ngành luật văn bằng 2, 50 sinh viên đại học liên thông ngành luật từ trung cấp lên đại học.
Sinh viên đại học ngành luật hệ vừa học vừa làm và 40 sinh viên đào tạo ngành luật kinh tế sau đại học.